Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức họp báo công bố quyết định phê duyệt danh mục sách giáo khoa lớp 1 năm học hai nghìn.
Cụ thể đã có tổng số 49 bản mẫu sách giáo khoa đối với 9 môn học ở lớp 1.
Qua rà soát, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chọn được 32 sách giáo khoa của 8 môn học được phê duyệt trong lần này.
Theo đánh giá của Bộ Giáo dục và Đào tạo, nhiều bản mẫu sách giáo khoa có quan điểm biên soạn riêng, cấu trúc sách mới, hiện đại.
Tiếp cận với cách biên soạn sách của các nước tiên tiến trên thế giới nhưng vẫn bảo đảm phù hợp với điều kiện nhà trường và học sinh tiểu học Việt Nam.
Bảo đảm tính mở, linh hoạt, tạo điều kiện cho giáo viên phát huy tính chủ động, sáng tạo theo định hướng và quy định của chương trình giáo dục phổ thông năm 2000.
Sách giáo khoa theo chương trình mới sẽ chính thức được áp dụng ở lớp 1 bắt đầu từ năm học 2020-2021 theo lộ trình đổi mới chương trình giáo dục phổ thông.
Đây là thông tin được các thầy cô giáo, các nhà trường và các bậc phụ huynh hết sức mong đợi.
Chính bởi vậy, rất nhiều câu hỏi đã được đặt ra trong buổi họp báo ngày hôm nay.
Và để đáp ứng phần nào những vấn đề đang được dư luận quan tâm, ai sẽ là người quyết định lựa chọn những bộ sách giáo khoa để các thầy cô giáo cũng như các nhà trường tổ chức việc dạy và học.
Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi nội dung chương trình sẽ được phát trong bản tin thời sự 22 giờ.
Của truyền hình nhân dân.